Công an huyện Trảng Bom phối hợp với phòng kỹ thuật hình sự công an tỉnh Đồng Nai khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ hai xe ô tô tải bị lửa thiêu rụi trước cơ sở kinh doanh nội thất Huệ Văn 79.
Trên quốc lộ 1A đoạn thuộc địa phận xã Hố Nai Ba.
Theo thông tin ban đầu, rạng sáng cùng ngày, hai xe ô tô tải bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Nhận tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy Đồng Nai đã điều 3 xe chuyên dụng.
Cùng gần 20 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Sau khoảng 30 phút, ngọn lửa được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thương vong về người nhưng đã khiến hai xe ô tô tải và hệ thống đường điện.
Các viễn thông khu vực trước cơ sở kinh doanh đồ gỗ bị thiêu dụi hoàn toàn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.